hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Liên doanh Pfizer-BioNTech đã nộp đơn xin chứng nhận sử dụng khẩn cấp vaccine COVID-19 mũi thứ tư cho người từ 65 tuổi trở lên, dựa trên hai bộ dữ liệu Tisserand.
Thông cáo của liên doanh gồm hai hãng của Mỹ và Đức này cho biết, cả hai bộ dữ liệu đều cho thấy bằng chứng về việc.
Các vaccine ARN thông tin giúp gia tăng tính sinh miễn dịch và giảm tỷ lệ nhiễm và bệnh nặng.
CEO Pfizer Albert Bourla cho rằng mũi thứ tư là cần thiết.
Ông nói, sự bảo vệ mà chúng ta có từ mũi thứ ba đã đủ tốt để giảm nguy cơ nhập viện và tử vong.
Nhưng không đủ tốt như thế trong việc giảm nguy cơ lây nhiễm.
Dữ liệu từ Israel cho thấy mũi thứ tư vaccine COVID-19 của Pfizer-BioNTech giúp phục hồi kháng thể.
Bằng với mức sau khi tiêm mũi 3, nhưng hiệu suất chống nhiễm đột phá từ biến thể Omicron vẫn thấp.
Một số nước đang tiêm mũi 4 vaccine COVID-19, nhất là cho những người có nguy cơ cao mắc bệnh nặng và tử vong.
Tại Mỹ, một số người trưởng thành có hệ miễn dịch suy giảm có thể tiêm mũi 4 để bổ sung.
Theo Bloomberg, Mỹ đã tiêm tổng cộng 557 triệu mũi vaccine.
Với tiến độ trung bình trong tuần qua 107.085 mũi một ngày, dữ liệu từ trang Our World in Data cho thấy.
Mỹ đã tiêm đủ ít nhất hai mũi cho 217 triệu người, tương đương 65,8% dân số.
Hiện Pfizer đang nghiên cứu về hiệu suất của mũi vaccine COVID-19 thứ tư trên nhóm khoảng 600 người.
Pfizer và Moderna đều cho rằng việc tiêm bổ sung là cần thiết nhằm đối phó các biến thể mới.
Tháng trước, Pfizer dự báo doanh thu từ vaccine COVID-19 trong năm nay có thể không đạt mức dự báo là
Tỷ đô, giảm 13.
So với năm ngoái.